Kiểm tra ô tô có biểu hiện nghi vấn, công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã phát hiện 1.000 que test COVID-19 không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc.
Vào ngày 20 tháng 9, qua công tác tuần tra kiểm soát địa bàn, Công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29E01684 đỗ tại vỉa hè thuộc đường Chi Lăng, thôn Tân Nam, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện trên xe có chở 200 hộp đựng que test nhanh COVID-19, tổng số 1.000 que test do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Đinh Ngọc Dũng trú tại phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số que test nhanh COVID-19.
Và khai nhận vận chuyển thuê số que test nhanh covid mười chín từ thành phố Hà Nội về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.